Thưa quý vị, hơn 10 năm trước, một số hộ dân xã Quảng Lưu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Nhờ được sự vận động của chính quyền địa phương đổi đất để xây dựng cơ sở hạ tầng của xã.
Và được cấp bù một thửa đất ở khác.
Tuy nhiên, trong 10 năm đó, chính quyền vẫn không cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mới.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Và để khắc phục sự việc này, lãnh đạo huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Buộc một số cán bộ liên quan đến vụ việc của xã Quảng Lưu qua các thời kỳ.
Phải bỏ tiền túi hơn 100 triệu đồng để đóng thuế đất và làm sổ đỏ cho ba hộ dân.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đã hơn 10 năm chờ đợi đằng đẵng, gia đình ông Lê Văn Trung và hai hộ gia đình khác.
Tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mới.
Như lời hứa của chính quyền xã này khi vận động người dân đổi đất.
Cầm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất vừa được cấp, ông Trung nghẹn ngào xúc động.
Mấy chục 14 năm trời nay là.
Chứ được sổ đỏ rồi là gia đình á là rất là phấn khởi.
Con cháu rất là phấn khởi.
Mấy năm đấy là chưa mà được.
Chứ cảm ơn anh em, cảm ơn xã tới huyện tới tỉnh nhé. Năm 2000.
Bảy, gia đình thương binh Lê Văn Trung và hai hộ dân khác tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
được chính quyền xã vận động đổi đất để xây dựng cơ sở hạ tầng của xã

Xã Quảng Lưu sẽ thực hiện các thủ tục đúng quy định để cấp bù cho các hộ gia đình trên một thửa đất ở khác.
Tuy nhiên, sự việc kéo dài cả chục năm qua, qua nhiều đời chủ tịch xã cũng không được giải quyết, ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Theo cái phản ảnh của người dân của ba hồ của Tài Quảng Lưu về vấn đề tắc trách của cán bộ xã liên quan đến đổi đất.
Làm trường và mở rộng khuôn viên Ủy ban nhân xã.
Sau đó thì đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo xử lý dứt điểm cái vụ việc này.
Trên cơ sở đó thì trong quá trình thực hiện thì lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo các phòng ban chuyên môn.
Đã thực hiện đúng theo quy định pháp luật về vấn đề là cấp giấy chứng nhận quyền đất cho ba hộ dân tại xã Quảng Lưu.
Huyện Quảng Trạch nhanh và đúng theo quy định pháp luật.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Ủy ban nhân dân huyện Quảng Trạch đã vào cuộc quyết liệt.
Và nhanh chóng cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho ba hộ gia đình.
Đồng thời buộc một số cán bộ xã Quảng Lưu qua các thời kỳ liên quan đến vụ việc.
Phải bỏ tiền túi hơn 100 triệu đồng để đóng thuế đất và làm sổ đỏ cho ba hộ dân.
Sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền huyện Quảng Trạch và việc chính quyền xã Quảng Lưu sửa sai.
Đã tạo được sự đồng tình, ủng hộ của người dân và dư luận.
Đồng thời giúp người dân nơi đây thêm tin tưởng vào chính quyền cơ sở.